Sáng ngày 29 tháng 11, Bộ Tư pháp đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác thi hành án năm 2000.
Và triển khai thực hiện chỉ tiêu nhiệm vụ công tác thi hành án dân sự năm 2020.
Năm 2019, cơ quan thi hành án đã thụ lý tổng số 972.376 việc, tăng gần 5% so với năm 2018.
Trong khi đó, thi hành xong là 579.256 việc, giảm 78,59%, cao hơn gần 6% so với chỉ tiêu của Bộ Tư pháp giao.
Về tiền, tổng số phải thi hành là trên 251.171 tỷ đồng, tăng 40,94% so với cùng kỳ năm trước.
Thi hành xong trên 52.715 tỷ đồng, tăng gần 53% so với năm hai nghìn mười
Tuy nhiên, đối với việc thi hành án dân sự trong các vụ án tham nhũng chỉ đạt khoảng.

Hai mươi, hệ thống thi hành án dân sự sẽ tiếp tục đẩy mạnh công tác thi hành án dân sự.
Đối với việc thu hồi tài sản tham nhũng, tập trung vào giải quyết những vướng mắc trong thi hành án hành chính.
Hoàn thiện thể chế chính sách pháp luật về thi hành án dân sự để tháo gỡ những khó khăn vướng mắc trong thực tiễn.
Kịp thời đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế xã hội.